Sử dụng không, cần tăng cường cái gì? Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn, các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân.
Quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?
Cũng tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 do Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, tại Việt Nam, đến nay,
Tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chia sẻ, dịch bệnh đã lưu hành trong cộng đồng, có nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới.
Có khả năng bùng phát bất cứ lúc nào, nhất là tại các địa phương mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Vì vậy, ông đề nghị thời gian tới cần phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, giảm tử vong, tiêm chủng vaccine.
Ông Long cũng cảnh báo thời tiết đang chuyển mùa đông, xuân, thuận lợi cho sự phát triển và lây lan của virus.
Gia tăng giao thương đi lại dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2022, nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới.
Ông cũng nhấn mạnh, bên cạnh đó có tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác của một số đơn vị.
Người dân trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch sau một thời gian dài nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine.
Phòng covid mười chín đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng và xuất xưởng.
Cả nước đã tiêm được 131 triệu liều, tỷ lệ bao phủ mũi một ít nhất là 96,4% và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là 76%.
Dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đã tiêm được 6,4 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 57,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,7% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phải điều trị số lượng F lên tới 90.000 người.
Để kiểm soát tốt hơn nữa tình hình dịch COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi.
Khối y tế tư nhân tham gia sâu hơn nữa vào công tác phòng chống dịch.
Thành phố đang tìm cơ chế để khối y tế tư nhân tăng cường hiệu quả cho hệ thống y tế cơ sở.
Trong việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thành phố hiện có gần 90.000 bệnh nhân covid 19.
Trong đó có khoảng 70 bệnh nhân điều trị tại nhà và nơi cư trú.
Khoảng 20 bệnh nhân điều trị trong các cơ sở y tế.
Để quản lý, theo dõi và điều trị cho số bệnh nhân này, thành phố đang dựa chủ yếu.
Vào lực lượng y tế nhà nước với 9 bác sĩ và trên 19.600 điều dưỡng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế nhà nước không chỉ có nhiệm vụ phòng chống dịch covid 19.
Còn đảm trách việc chăm sóc sức khỏe nói chung cho người dân.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng thông tin.
Thành phố hiện có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa và hơn 6.220 phòng khám chuyên khoa.
Nếu lực lượng này tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong các đợt dịch Covid-19 vừa qua, khối y tế tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham gia phòng chống dịch trên tinh thần tự nguyện.
Góp phần điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Tuy nhiên, theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Nhà nước chi trả 100% kinh phí điều trị bệnh nhân covid 19.
Với định mức khám chữa bệnh của nhà nước.
Các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 không đủ chi phí.
Để sớm bổ sung lực lượng y tế cho phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép ngành y tế thí điểm huy động y tế tư nhân tham gia chăm sóc.
Điều trị f tại bệnh viện, tại nhà hoặc các cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Trên cơ sở tự nguyện có thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng nhấn mạnh.
Tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đứng trước thách thức lớn về nhân lực chống dịch khi không có chi viện từ trung ương.
Đòi hỏi phải huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Thành phố cần tạo cơ chế phù hợp để khối y tế tư nhân duy trì hoạt động.
Và tham gia hiệu quả hơn vào công tác phòng chống dịch covid mười.
Thưa quý vị, liên quan tới tình hình COVID-19 tại Hà Nội.
Những ngày vừa qua, trong giai đoạn mới thích ứng linh hoạt an toàn với COVID-19.
Nhiều người dân đã tự mua test để về nhà xét nghiệm.
Đáng lo ngại khi có kết quả dương tính, họ không thông báo cho chính quyền địa phương.
Trung tâm y tế mà đến thẳng bệnh viện.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện Thanh Nhàn có trên
Mươi bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà và khi có kết quả dương tính.
Đã đến bệnh viện khám sàng lọc.
Được biết có tới 99% các trường hợp chưa làm test nhanh dương tính.
Khi làm xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết, trung bình mỗi ngày bệnh viện có trên 20 bệnh nhân.
Tự làm test nhanh tại nhà và khi có kết quả dương tính đã đến phòng khám.
Của bệnh viện Thanh Nhàn để khám sàng lọc.
Theo bác sĩ Hường, điều này sẽ gây nguy hiểm bởi khi bệnh nhân tự di chuyển.
Sẽ dễ có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bên cạnh đó sẽ gây tình trạng quá tải cho bệnh nhân, ảnh hưởng rất lớn đến việc phân luồng.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR, dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế, bệnh viện được giao 300 giường.
Trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường chia sẻ. Khi bệnh nhân tự test nhanh dương tính đến.
Sẽ khiến cho số giường ở tầng 2 quá tải và làm mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng ở tầng 3.
Vì vậy, bác sĩ Hường khuyến cáo, trong trường hợp người dân test nhanh tại nhà dương tính.
Cần khẩn trương khai báo với y tế phường, trung tâm y tế nơi bệnh nhân sinh sống.
Để được báo với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và xử lý kịp thời.
Trong thời gian chờ đợi, người bệnh phải liên hệ chặt chẽ với cán bộ y tế phường.
về các triệu chứng, dấu hiệu của bệnh để được can thiệp kịp thời.